Về thực trạng cá nuôi bằng lồng chết hàng loạt trên đầm Âu Loan, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Hôm nay ngành nông nghiệp tỉnh đã xác nhận môi trường vùng nuôi gần cửa biển Lễ Thịnh không bảo đảm.
Làm cá nhiễm bệnh và chết, thiệt hại hàng tỷ đồng.
2 năm trước đây, hiện tượng này đã từng xảy ra.
Nguyên nhân là do lưu tốc dòng chảy tại khu vực cửa biển Lễ Thịnh ngày càng kém đi.
Số lượng lồng bé nuôi thủy sản tự phát ở khu vực này tăng đáng kể.
Cộng với việc một số người dùng lốp xe cũ, cọc tre để nuôi hàu, xả rác thải sinh hoạt.
Khiến nước đầm Âu Loan bị ô nhiễm.
Trong khi đó, khu vực cửa biển Lễ Thịnh chưa được huyện Tuy An quy hoạch vùng nuôi thủy sản.
Theo Trung tâm Giống và Kỹ thuật Thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Kết quả kiểm nghiệm mẫu nước cho thấy hàm lượng vi khuẩn Vibrio spp vượt ngưỡng cho phép.
Trung tâm giống và kỹ thuật thủy sản khuyến cáo người nuôi nên di rời lồng bè đến khu vực nước sâu.
Dòng chảy tốt và vệ sinh lồng nuôi sạch sẽ, đồng thời che chắn giảm nóng cho lồng nuôi.
Khử trùng và sử dụng thức ăn tươi cho cá, tăng cường vitamin tổng hợp.
Nhất là vitamin C và các khoáng chất trộn vào thức ăn để tăng sức đề kháng cho cá.